Có tên là Bích Đào ở Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh hỏi như sau ạ.
Tôi nghe nói điều trị nám da bằng laser rất hiệu quả.
Xin hỏi bác sĩ, phương pháp này cần điều trị trong thời gian bao lâu?
Và hiệu quả sau điều trị thế nào?
Khi nào cần phải làm lại?
Một câu hỏi với ba ý.
Và hỏi về laser thì đương nhiên là anh Tư xin phép được dành trước cho thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa.
Vâng, xin mời chị.
Dạ vâng, cũng như là vừa nãy có chia sẻ thì.
Điều trị già má thì nó không có một cái phương pháp nào gọi là phương pháp tiêu chuẩn vàng để mà điều trị cả.
Điều trị bằng laser nó cũng phải có những cái khám cũng như là những cái da.
Cái chỉ định nó rất là phù hợp và nó rất là chi tiết.
Trong nhiều trường hợp khi mà mình dùng laser không phù hợp thì cái tổn thương của chúng ta sẽ đậm hơn.
Sẽ có những cái gọi là tăng sắc tố do viêm, nó sẽ làm tổn thương chúng ta trông nó còn xấu hơn cả lúc đầu nữa.
Cho nên là vì sao mà nhiều.
Nhiều chị có điều trị ở ngoài rồi xong cũng vào gặp tôi hoặc là gặp anh Hà.
Với cái tình trạng da nó rất là không được vui lắm.
Thế thì trong trường hợp như của chị khán giả có hỏi.
Thì chúng tôi có nghĩ rằng là để mà tham khảo thông thường thì có lẽ là chị không nên mà nên đến bệnh viện để chúng ta kiểm tra.
Thế thì điều trị laser nó cũng rất tốt.
Nhưng mà phải trong một cái.
Một cái liệu trình.
Mà do bác sĩ điều trị cho mình.
Một cách cụ thể.
Thì nó sẽ rất tốt.
Và nó sẽ phải phối hợp với các cái phương pháp khác nữa.
Và cũng phải xác định rằng điều trị laser thì nó cũng mất thời gian.
Mình muốn có một cái sắc đẹp thì mình phải đầu tư cho nó không những là về tiền bạc mà còn về thời gian nữa.
Nó có thể kéo dài hàng tháng.
Thậm chí có những chị đáp ứng kém.
Hoặc là những chị đáp ứng rồi.
Nhưng mà chị muốn duy trì.
Trị có phải mất thời gian đến hàng năm.
Cho nên là.
Rất là mong là bạn ở gần cái cơ sở uy tín nào.
Thì bạn phải đến cơ sở uy tín đấy.
Chứ cũng giống như anh Hà nói ở trong ngõ, đúng không ạ?
Cũng có tiêm chất làm đầy.
Và cũng có laser.
Nhưng mà những cái như thế thì.
Mong rằng bạn tìm hiểu kỹ.
Thế bây giờ thực ra chị em nào cũng muốn đẹp mà lại phải nhanh nữa cơ, đúng không chị?
Đấy cũng là cái mà khiến cho chúng ta cũng hơi chủ quan một chút.
Trong lựa chọn của mình.
Xin được cảm ơn lời khuyên của thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa.
Tiếp theo là câu hỏi của vị khán giả.
Có tên là Hoàng.